Thưa quý vị, tại Sơn La, Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vừa bắt giữ thành công 3 đối tượng mua bán trái phép 2.800 viên ma túy tổng hợp.
Tại khu vực bản Tiên Sơn, công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp bắt giữ hai đối tượng gồm Lường Thị Ban trú tại huyện Mường La và Cà Thị Sơn trú tại huyện Sông Mã.
Thu giữ tăng vật 14 túi hồng phiến khoảng 2.800 viên, một gói heroin và một số vật chứng liên quan khác.
Mở rộng điều tra, công an huyện Sông Mã bắt giữ thêm đối tượng Cà Văn Sĩ, trú tại huyện Sông Mã, là chồng của Cà Thị Sơn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính ở khu vực xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Nhằm bán kiếm lời thì bị lực lượng chức năng.